Thưa quý vị và các bạn, dịch Covid-19 vừa qua đã cho thấy sự yếu kém của hệ thống y tế cơ sở.
Cả về năng lực lẫn cơ sở vật chất.
Đứng trước thực trạng đó, từ tháng 9 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh đã họp bàn và ban hành nghị quyết số.
Liên quan đến việc nâng cao năng lực tuyến y tế cơ sở.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Y tế và đại diện các quận huyện tổ chức lễ đón các bác sĩ trẻ tăng cường.
Về y tế cơ sở. Với nguồn nhân lực được đào tạo bài bản, thành phố hy vọng sẽ cải thiện được chất lượng.
Khám chữa bệnh, phòng chống dịch ở tuyến y tế cơ sở vốn đã tồn đọng nhiều khó khăn thời gian qua.
Dự lễ đón các bác sĩ về tuyến cơ sở y tế sáng 16 tháng 2, ông Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Củng cố y tế cơ sở không chỉ củng cố ngày một ngày hai là được mà phải có sự phối hợp của nhiều.
Đơn vị khác nhau, đặc biệt sau khi lực lượng chi viện rút về, việc bảo vệ người dân tuyến cơ sở.
Là vô cùng cấp bách. Trước tình hình trên, Sở Y tế Tp Hcm phối hợp với các trường đại học y khoa.
Trên địa bàn tổ chức cho 297 sinh viên y khoa được thực tập tại y tế cơ sở. Với thời gian thực.
Tập 18 tháng, các sinh viên sẽ được phân công thực tập 12 tháng tại tuyến y tế cơ sở.
Dưới sự hướng dẫn chuyên môn của bệnh viện đa khoa hạng 1 và 6 tháng tại bệnh viện.
Kinh phí hỗ trợ cho mỗi sinh viên thực tập là 60 triệu đồng. Đơn cử tại huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh có 21 trạm y tế, địa bàn và dân cư lớn nên áp lực là rất lớn. Trong đợt này.
Huyện Củ Chi có 14 sinh viên y khoa thực tập về. Với sự hỗ trợ nhân lực này.
Hy vọng sẽ giảm tải áp lực và nâng cao chất lượng y tế tại đây.
Đại diện Trung tâm Y tế huyện Củ Chi cho biết.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết, cơ chế đặc biệt cho những bác sĩ trẻ thực tập tại chương trình này.
Nhằm giúp cho họ yên tâm hoàn thành nhiệm vụ. Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho.
Biết, bác sĩ sau khi hoàn thành chương trình thực hành này sẽ có chứng chỉ hành nghề bác sĩ đa khoa.
Bên cạnh đó, được nâng cao năng lực chăm sóc sức khỏe hướng cộng đồng, năng lực phòng bệnh.
Chăm sóc sức khỏe liên tục và toàn diện, tăng năng lực hoạt động xã hội.
Sở Y tế sẽ định kỳ đánh giá rút kinh nghiệm để làm tiền đề tốt duy trì hàng năm.
Như vậy, với sự hỗ trợ nhân lực này, cùng với kinh nghiệm sống giữa đại dịch của nhiều nhân viên.
Y tế, hy vọng sẽ giảm tải áp lực và nâng cao chất lượng y tế tại thành phố Hồ Chí Minh.